Đang là chánh văn phòng huyện ủy, đồng chí Lê Quang Duy được luân chuyển về làm bí thư đảng ủy xã Thạnh Xuân.
Vượt qua những trở ngại bước đầu, đồng chí đã vươn lên hoàn thành tốt chức trách, nhiệm vụ của mình.
Khi nhận công tác thì nói chung là bỡ ngỡ, nhiều đêm thì thức trắng, nhiều khi không ngủ được, không biết khi mình về cái cơ sở không biết mình làm được cái gì.
Mình sẽ xuất phát từ cái điểm nào để mình thực hiện.
Thấy cái việc mà về cơ sở để được kinh qua rèn luyện thì thấy rất là hay.
Thì từ đó cùng với tập thể ban chấp hành đảng bộ của xã suy nghĩ để cách làm.
Thì khi lúc đầu thì chưa hiểu là làm như thế nào thì cũng được anh em, nhất là các đồng chí mà hưu trí, những người mà có.
Từ ngày có cán bộ từ huyện luân chuyển về, Thạnh Xuân, một xã diện trung bình khá của huyện, đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Nổi bật là xã đã về đích nông thôn mới vào năm 2017, sớm hơn mục tiêu đặt ra một năm.
Sự khởi sắc đó nhận được nhiều đánh giá tích cực, nhất là về người đứng mũi chịu sào trong vai trò bí thư đảng ủy xã.
Đã nhiệt tâm, sâu sát với công việc, hiểu được tâm tư nguyện vọng của dân, khơi dậy được nội lực trong dân.
Đào tạo ở cơ sở thì từng bước vững vàng về cái bản lĩnh và cái học tập được nhiều cái kinh nghiệm ở thực tiễn.
Nếu mà bản thân về địa phương mà không bắt nhịp và không cái hòa đồng cùng với tập thể thì sẽ khó mà thực hiện được.
Ngoài trao thử thách, tạo cơ hội cho các cán bộ trẻ, huyện ủy Châu Thành A còn tiến hành đồng bộ các giải pháp để nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ trẻ, nữ, cán bộ là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Thành lập câu lạc bộ cán bộ nữ có thể coi là một trong những giải pháp mang tính sáng tạo của huyện ủy.
Câu lạc bộ này ra đời hồi tháng 3 năm 2016 với mục đích truyền đạt lại những kinh nghiệm quý báu của những chị em đi trước để cho các đàn em sau này, để các em phát huy năng lực sở trường của mình.
Chị em chúng tôi là nhiều cái lĩnh vực khác nhau, cái lĩnh vực của các chị chia sẻ những kinh nghiệm thì chúng tôi biết được những cái lĩnh vực đó thì về những cái hoạt động như thế nào.
Sau này chúng tôi có bố trí những cái công việc khác nhau.
Thì chúng tôi cũng đã biết được. Vì vậy là tôi nghĩ rằng cái câu lạc bộ này thành lập ra để chúng tôi học hỏi, trao đổi với nhau là rất là bổ ích.
Thông qua đội ngũ là câu lạc bộ nữ này là 29 đồng chí, chúng tôi đều bổ sung vào cái quy hoạch ban chấp hành của nhiệm kỳ tới.
Và có một số đồng chí mà chúng tôi cũng là bổ sung vào cái nhiệm kỳ này để thay thế những đồng chí mà khoảng cỡ năm 18, 19 sẽ nghỉ hưu.
Như vậy.
Thì cái tỷ lệ nữ là chúng tôi đã có chuẩn bị trước.
Nhờ có sự chuẩn bị trong công tác đào tạo, bồi dưỡng, quy hoạch và bổ nhiệm mà hiện nay huyện Châu Thành A, lực lượng cán bộ nữ khá mạnh.
Gồm 39 cán bộ nữ giữ chức vụ trưởng phó các phòng ban ngành mặt trận, các đoàn thể huyện.
Trong đó có 4 đồng chí huyện ủy viên và 2 đồng chí người dân tộc.
Bên cạnh những đơn vị thực hiện tốt.
Cũng còn không ít những đơn vị còn gặp lúng túng, khó khăn trong quá trình triển khai đề án.
Ngay cả với đơn vị được chọn làm điểm.
Thị xã Ngã Bảy là một ví dụ.
Tuy số dân là đồng bào dân tộc thiểu số tại địa bàn không cao.
Tỷ lệ cán bộ trẻ cũng chỉ đạt 6,6.
Nhưng thị xã vẫn được chọn làm đơn vị điểm thực hiện đề án bởi tỷ lệ cán bộ nữ cao.
Trong Ban Chấp hành Đảng bộ là 23,3%, trong Hội đồng Nhân dân là 26.
Đây là tỷ lệ cao so với bình quân chung của tỉnh.
Qua cái quy hoạch thì cán bộ lãnh đạo quản lý cũng như ban chấp hành trong nhiệm kỳ tới.
Chỗ Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã có cái kế hoạch sắp xếp đề nghị đưa đào tạo cái cao cấp lý luận chính trị.
Để đạt chuẩn về cái chính trị.
Đến nay thì chỉ còn khoảng 13 14 đồng chí thì tiếp tục đào tạo cho năm 2018.
Thì các đồng chí được quy hoạch.
Thì cơ bản sẽ đến cái đại hội nhiệm kỳ tới thì đã đạt chuẩn, kể cả là trình độ chính trị, trình độ chuyên môn.
Kể cả qua cái công tác được bố trí, sắp xếp, điều động, luân chuyển để đáp ứng yêu cầu cái nhiệm vụ.
Hiện nay, Ban chấp hành Đảng bộ thị xã có 43 đồng chí, trong đó có 11 nữ, 3 trẻ.
Biên chế khối Đảng, Mặt trận Tổ quốc và đoàn thể có 65 cán bộ, công chức, trong đó có 23 nữ.
Có 7 nữ giữ chức vụ trưởng phó khối Đảng, Mặt trận Tổ quốc và đoàn thể.
Thời gian qua, để giúp cán bộ trẻ nữ trưởng thành và phát triển toàn diện, thị ủy đã điều động, đề bạt bổ nhiệm 15 đồng chí.
Vào tháng 2 năm 2017, khi đang giữ chức Chủ tịch Liên đoàn Lao động thị xã.
Đồng chí Nguyễn Thị Phụng được luân chuyển về làm bí thư xã Hiệp Lợi.
Tiếp cận môi trường mới và những mối quan hệ mới đòi hỏi đồng chí phải học hỏi.
Mạnh dạn và quyết liệt để có bước tiếp cận với công việc.
Đáo hiệu quả. Nhận được cái nghị quyết từ cấp trên thì phải nâng cao.
Sống nhân dân là xóa đói giảm nghèo thì bản thân của tôi đã phối hợp với đảng ủy xã là xây dựng một cái kế hoạch để giúp cho hộ nghèo có đời sống ổn định hơn và chỉ.
Đạo cho một ấp, đó là ấp Xẻo Vông A đã thoát nghèo và các hộ có được sự hỗ trợ từ các cơ quan, các ban ngành để có ổn định cuộc sống. Sau khi triển khai đề án, thị ủy Ngã Bảy có 100% cán bộ trẻ, nữ, người dân tộc thiểu số trong diện quy hoạch.
Có trình độ chuyên môn đạt chuẩn theo quy định.
Trong nhiệm kỳ đã đưa đi đào tạo sau đại học 6 trên 3 đồng chí.
Đào tạo trung cấp lý luận chính trị 23 trên 60 đồng chí, cao cấp 4 đồng chí.
Quy hoạch nhiệm kỳ 2015-2020 cấp thị xã tỷ lệ trẻ chiếm 13,1%, nữ chiếm 17,9.
thì hiện nay quy hoạch cho nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đã đạt 39% đối với trẻ, 20,8% đối với nữ. Cấp xã phường là 40,2% đối với trẻ, 34,9% đối với nữ.
Công tác cán bộ đạt nhiều kết quả tốt, trong đó đã hoàn thành kế hoạch luân chuyển của cả nhiệm kỳ.
Là 5 đồng chí. Tuy nhiên, quá trình triển khai thực hiện đề án có những khó khăn nhất định.
Thuận lợi là phải nói hết sức cơ bản là do cái tỉnh ủy có cái chủ trương, có cái đề án để mà thực hiện cái lộ trình cụ thể.
Nhưng mà cái khó.
Chắc theo nhận định của tôi là khó chung về cái luân chuyển mà cán bộ mà thuộc khối Đảng, Mặt trận, đoàn thể.
Mà sang cái khối nhà nước hoặc là về xã phường.
Thì cái phụ cấp 30% khối đảng, mặt trận đoàn thể thì không còn giữ được cho anh em luân chuyển.
Cái thứ hai là do cái biên chế, cái tinh giản biên chế chung của các địa phương.
Cũng như của cả nước, Ban Thường vụ Thị ủy cũng cân nhắc rất kỹ.
Để vừa là sắp xếp luân chuyển cán bộ của các ngành của thị xã về sát với thực tế ở cơ sở.
Và lưng chị điều động các đồng chí cũng có kinh nghiệm thực tiễn ở cơ sở về thực hiện cái nhiệm vụ ở thị xã.
Thì cũng góp phần để hoàn thành nhiệm vụ chung.
Ở huyện Long Mỹ, công tác đào tạo về chuyên môn chính trị được triển khai đúng tiến độ.
Đến nay có 6 trên 6 đồng chí được đào tạo sau đại học.
Trên 15 đồng chí được đào tạo cao cấp lý luận chính trị.
Tám trên 165 đồng chí học trung cấp lý luận chính trị.
Cán bộ trẻ, nữ, người đồng bào dân tộc thiểu số trong quy hoạch lãnh đạo.
Quản lý cấp phòng và tương đương được đưa đi đào tạo trước khi bổ nhiệm.
Tuy nhiên, tỷ lệ cán bộ nữ, cán bộ người dân tộc tham gia vào ban chấp hành.
Ban thường vụ cấp ủy và giữ các chức vụ cán bộ chủ chốt hiện nay còn ít.
Việc tạo nguồn, quy hoạch cán bộ nữ, cán bộ người dân tộc vẫn chưa đạt yêu cầu đề.
Ra. Đối với Long Mỹ, cái khó khăn hiện nay đó là cái nguồn lực cán bộ, đặc biệt là cán bộ dân tộc.
Thiểu số. Mà đặc biệt là ở hai cái xã mà có đông đồng bào đó là xã Xà Phiên và xã Lương Nghĩa.
Về mặt quy hoạch thì cũng đã có kế hoạch để làm sao mình từng bước mình nâng cao cái số lượng.
Chất lượng của cán bộ nữ trẻ dân tộc và trong thời gian qua thì huyện cũng đã đưa đào tạo.
Bồi dưỡng rồi cũng đưa vào các hoạch đảm bảo các hệ số chỉ tiêu theo quy định.
Mặc dù đạt được một số kết quả, nhưng trong quá trình thực hiện thì hiện nay thì huyện cũng.
Thấy cái trình độ, cái năng lực đội ngũ cán bộ người dân tộc cũng còn hạn chế, nên huyện sẽ cố.
Gắng chỉ đạo để khắc phục cái trường hợp này trong thời gian tới. Khó khăn đó là cái cán bộ.
Quy hoạch đào tạo bồi dưỡng cán bộ người dân tộc thiểu số. Bởi vì hiện nay đó thì trong cái.
Trình độ và cái đối với cơ sở đó thì chưa có đáp ứng cái điều kiện để vào quy hoạch, cho nên là hướng.
Tới đây thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho Ban Thường vụ Tỉnh ủy làm sao cái giải pháp là tạo nguồn.
Từ các nhà trường phối hợp ở trường đại học, rồi kể cả là mình phối hợp để với địa phương.
Để làm sao tạo được cái nguồn này ngay từ lúc ở địa phương và ở các nhà trường.
Như vậy, đào tạo, quy hoạch cán bộ người dân tộc thiểu số không chỉ là khó khăn riêng của huyện.
Long Mỹ mà còn là tình trạng chung của toàn tỉnh Hậu Giang. Qua trao đổi, đồng chí Phạm Thị Phượng.
Nhấn mạnh một phần nguyên nhân là do một số cấp ủy chưa quan tâm đúng mức đến việc quy hoạch.
Đào tạo, bồi dưỡng cán bộ người dân tộc thiểu số. Bên cạnh đó, qua hơn một năm triển khai đề án.
Tỉnh ủy còn nhận thấy một số hạn chế như công tác quy hoạch ở một số nơi chưa gắn với đào tạo.
Bố trí, sử dụng cán bộ dẫn đến quy hoạch cán bộ còn thiếu tính khả thi, công tác đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ chưa thật sự gắn với quy hoạch, công tác luân chuyển cán bộ ở một số địa phương.
Chỉ tập trung từ trên xuống, chưa chú ý đến việc luân chuyển ngang, luân chuyển từ dưới lên.
Song bên cạnh hạn chế đó, kết quả đạt được là khá tích cực.
Hết nhiệm kỳ thì chúng tôi sẽ đào tạo là khoảng 790 cán bộ.
Trong đó là 90 là cao cấp và 700 trung cấp. Tuy nhiên thì đến thời điểm này đó thì chúng tôi đã vượt rồi.
Còn về cái công tác về cán bộ trong cái đề án này đó thì chúng tôi có cái kế hoạch là luân chuyển từ 10 đến 15.
Cán bộ trẻ để cho anh em đi về cơ sở để tham gia lãnh đạo, là có cái thực tiễn để sau này khi về.
ở giai trò chống dịch chống dịch chống dịch chống dịch chống dịch chống dịch chống dịch chống dịch
Việc lãnh đạo ở chủ chốt ở cơ sở đó thì đến thời điểm này thì báo cáo.
Chỉ là đã luân chuyển được 16 so với cái đề án là đã vượt 1. Còn đối với cấp huyện, cấp cơ sở đó thì.
Theo cái kế hoạch là 40 luân chuyển, nhưng đến thời điểm này thì 27. Thì từ đây đến 2020 đó thì chúng tôi sẽ tiếp.
Sẽ tham mưu để làm sao để cho là tỉnh ủy, ban thường vụ tỉnh ủy lãnh đạo công tác luân chuyển ở cơ sở.
Như vậy, từ một đề án được triển khai theo một lộ trình bài bản.
Đã tạo được sự đột phá trong công tác quy hoạch, tạo nguồn cán bộ lâu dài.
Đây là cơ sở, tiền đề quan trọng để trong thời gian tới.
Tỉnh Hậu Giang có đội ngũ cán bộ các cấp có năng lực, phẩm chất, uy tín.
Ngang tầm nhiệm vụ theo tinh thần của nghị quyết Trung ương 7.